Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định số 1040 về việc thành lập Ban chỉ đạo phòng thủ dân sự quốc gia.
Theo quyết định, Ban chỉ đạo phòng thủ dân sự quốc gia là tổ chức phối hợp liên ngành có chức năng tham mưu cho chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ trong việc chỉ đạo điều hành hoạt động phòng thủ dân sự trên phạm vi cả nước.
Trực tiếp chỉ đạo Ban Chỉ huy phòng thủ dân sự của Bộ ngành Trung ương và Ban Chỉ huy phòng thủ dân sự cấp tỉnh.
Thủ tướng Chính phủ là trưởng ban chỉ đạo, các phó trưởng ban gồm có 3 người.
Trong đó, Phó trưởng ban thường trực là Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Hai phó trưởng ban còn lại là Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và Bộ trưởng Bộ Công an.
Bộ Quốc phòng là cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo.